Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định.
Lịch sử 90 năm Đảng bộ thành phố Hà Nội là lịch sử đấu tranh, xây dựng, phát triển và trưởng thành rất vẻ vang.
Thành phố được Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ ghi nhận, biểu dương bằng nhiều phần thưởng cao quý.
Như bao lần được tặng huân chương sao vàng, danh hiệu Thủ đô anh hùng, huân chương Hồ Chí Minh.
Được UNESCO tặng danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng cho biết, trong những năm sắp tới, thủ đô có nhiều cơ hội để phát triển nhanh về mọi mặt.
Yêu cầu các cấp, các ngành chú trọng thực hiện tốt nhiệm vụ xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của thành phố trong sạch.
Vững mạnh, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí, quan liêu, củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân thủ đô đối với Đảng bộ.
Trước mắt là hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm kỳ khóa 16, tập trung chỉ đạo chuẩn bị và tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đại hội lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội và tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.